Chi cục Kiểm lâm tỉnh An Giang cho biết An Giang đang bước vào mùa khô nên nguy cơ xảy ra cháy rừng rất cao trên địa bàn một số huyện thành phố miền núi như Thoại Sơn, Tri Tôn, Tịnh Biên và Châu Đốc.
Hiện tỉnh An Giang đã nâng cấp cảnh báo cháy rừng tăng lên cấp độ 4, cấp nguy hiểm, có khả năng cháy lớn.
Hiện tại tổng diện tích rừng và đất lâm nghiệp trên địa bàn tỉnh là gần 16.900 ha, gồm vùng đồi núi và đồng bằng.
Hiện tổng diện tích rừng trọng điểm có nguy cơ cháy là gần 7.300 hectare, chiếm 43,2% tổng diện tích rừng của cả tỉnh.
Trước nguy cơ cháy rừng tăng cao vào mùa khô, Chi cục Kiểm lâm tỉnh quyết tâm phòng cháy tốt, chữa cháy kịp thời, hiệu quả, hạn chế thấp nhất thiệt hại do cháy rừng gây ra.